Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hà Vi, 17 tuổi.
Trú tại xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Trần Thị Ngọc Khánh, 18 tuổi, trú tại xã Khuê Ngọc Điền, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra, ngày 13 tháng 5, do có mâu thuẫn với nhau nên Lương Thị Ngọc Linh, 22 tuổi.
Trú tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột, có đăng bài viết nói xấu Vi trên mạng xã hội Facebook.
Khi biết Khánh có liên quan, Vi đã nhắn tin hẹn gặp Linh và Khánh tại một quán cà phê ở phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây, Vi đã rút dao đâm khiến Khánh ngã quỵ. Khánh được đưa đến bệnh viện để cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Thế nhưng tỷ lệ thương tật là 17.
Sáu đối tượng trú tại thành phố Vinh và huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An cùng thực hiện vụ chém thuê để lấy tiền.
Khiến nạn nhân là một người đàn ông mang quốc tịch Mỹ bị thương tích nặng ở chân.
Chỉ trong thời gian ngắn sau khi gây án, các đối tượng đã bị công an tp Vinh bắt giữ về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào đêm ngày 10 tháng 9, đội cảnh sát hình sự công an tp Vinh nhận thông tin một người đàn ông quốc tịch Mỹ gốc Việt Nam.
Đang đi dạo cùng bạn gái thì bị một nhóm đối tượng đi trên hai xe máy ép sát dùng mã tấu chém thương tích nặng ở chân trái.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã tiến hành bắt giữ 6 đối tượng liên quan.
Trong đó đối tượng Nguyễn Thị Vân là người thuê các đối tượng còn lại với giá 30 triệu đồng để chém nạn nhân.
Nguyên nhân của vụ việc là do một người phụ nữ Việt Nam đang sống tại Mỹ thuê nhóm đối tượng trên để chém người đàn ông.
Vì người này không chịu trả tiền công trong chuyện mai mối tình cảm.
Công an huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ một đối tượng, thu hai bánh heroin.
Sau nhiều ngày đêm mật phục, đến khoảng 13 h 15 phút ngày 23 tháng 9.
Khi phát hiện đối tượng Hầu Mìn Hồ điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 24 B2.
Tới khu vực bản Sắc Phạ, xã Tân Dương, huyện Bảo Yên.
Hai tổ trinh sát đã tiến hành áp sát, bắt giữ thành công đối tượng cùng tăng vật.
Gồm hai bánh heroin, một xe mô tô và một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Hầu Mìn Hồ bước đầu khai nhận đang mang hai bánh heroin tới địa điểm đã thỏa thuận.
Để giao cho khách thì bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Bệnh viện Chợ Rẫy tại tp Hcm đưa ra cảnh báo.
Về tình trạng giả danh bệnh viện Chợ Rẫy để kêu gọi từ thiện.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên mạng xã hội, ảnh hưởng đến nhiều bệnh nhân.
Theo đó, thời gian gần đây trên mạng xã hội Facebook.
Nhiều người lan truyền chia sẻ thông tin về một bệnh nhi tên là Hoàng Duy P.
Sinh năm 2020, trú tại xã Thạnh Phú, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy cần tiền để thực hiện phẫu thuật não.
Nội dung bài viết còn có các thông tin cụ thể về số tài khoản nhận tiền hỗ trợ.
Của các nhà hảo tâm nhằm kêu gọi hỗ trợ bệnh nhi tên P.
Qua xác minh, Bệnh viện Chợ Rẫy khẳng định toàn bộ nội dung và hình ảnh.
Của bệnh nhi tên P được đăng tải trong bài viết trên mạng xã hội Facebook đều là giả.
Các hình ảnh về hóa đơn chứng từ trong bài viết nhằm kêu gọi các nhà hảo tâm.
Quyên tiền giúp đỡ cũng là giả.
Vì thế các nhà hảo tâm cần nêu cao tinh thần cảnh giác nếu không phải thông tin.
Chính thức từ bệnh viện hoặc nguồn tin đáng tin cậy thì không chia sẻ.
Để người khác không bị lừa, vô tình trở thành nạn nhân của đối tượng lừa đảo.
Nếu phát hiện các thông tin tương tự, người dân hãy liên hệ số điện thoại.
của phòng công tác xã hội bệnh viện trợ rẫy hai mươi tám ba nghìn tám trăm năm mươi năm hai nghìn bốn trăm tám mươi sáu
Hoặc nhắn tin vào fanpage chính thức của phòng để kiểm tra xác minh thông tin.
Trước khi thực hiện chuyển tiền giúp đỡ.
Thưa quý vị, 10 đối tượng trong đường dây chế tạo, tàng trữ, mua bán vũ khí công cụ hỗ trợ.
Quy mô lớn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về tội chế tạo, tàng trữ, mua bán vũ khí quân dụng.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang.
Với Cục Cảnh sát Hình sự và Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an đã tiến hành bắt.
Và khám xét nơi ở mười đối tượng, thu giữ 84 khẩu súng, hơn 300 viên đạn các loại.
Ống kim loại chứa co 2, một roi điện, một máy tiện chuyên dụng và một số thiết bị máy móc.
Phục vụ cho việc chế tạo, cải tạo các loại súng bắn đạn bi, đạn thể thao.
Thành súng có tính năng tương tự vũ khí quân dụng.
Qua giám định có 11 khẩu súng là vũ khí quân dụng, 14 khẩu súng là công cụ hỗ trợ.
Dương Minh Tuấn khai nhận đã mua súng của Cao Văn Hoài và Võ Ngọc Trâm.
Sau đó thuê Trần Văn Năng cắt các linh kiện, thiết bị chế tạo, cải tạo súng.
Để bán cho các đối tượng khác với giá từ 7 đến 12 triệu đồng.
Còn Cao Văn Hoài và Võ Ngọc Trâm thừa nhận đặt mua súng công cụ hỗ trợ.
Rồi mang về giao bán qua các trang mạng xã hội.
Hiện vụ án vẫn đang được điều tra mở rộng.
Lợi dụng sơ hở của người dân, một nhóm đối tượng đã ra tay trộm xe mô tô.
Sau đó nhanh chóng bán lại cho nhóm đối tượng khác để kiếm tiền tiêu xài.
Bảy đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau mời về làm việc.
Về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản trộm cắp.
Bốn đối tượng trộm cắp xe mô tô gồm Lưu Vũ An, Lưu Đại Lợi, Lê Huy Vũ.
cùng chú tại thành phố Cà Mau.
Và Trương Hoàng Sơn chú tại huyện Cái Nước.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện ba vụ trộm xe mô tô tại các địa bàn thuộc thành phố Cà Mau.
Liên quan đến nhóm đối tượng trên, lực lượng làm nhiệm vụ đã mời thêm ba đối tượng.
Sơn Trôm Trôm, Lê Công Trực và Lê Hoài Bảo cùng chú tại thành phố Cà Mau.
Do liên quan đến hành vi tiêu thụ xe mô tô do bốn đối tượng trộm được.
Hiện một số tam vật đã được đội cảnh sát hình sự công an thành phố Cà Mau thu hồi.
Và tiếp tục điều tra vụ án.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long đã liên tục xảy ra.
Nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản, có trường hợp bị lừa số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Các đối tượng lừa đảo thường là nhóm nhiều người liên kết với nhau.
Làm cho bị hại tin tưởng, mất cảnh giác và đồng ý đầu tư sinh lợi.
Hoặc tạo liên hệ phát sinh tình cảm rồi từ đó dở chiêu trò lừa đảo.
Hoặc có những trường hợp thất nghiệp đang cần việc làm và chỉ vì muốn kiếm thêm thu nhập.
Mà đã mượn tiền của bạn bè và người thân.
Để đầu tư rồi bị lừa mất hết.
Và phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Mới đây, một phụ nữ trú thành phố Vĩnh Long nhận được cuộc gọi từ số điện thoại lạ.
Mời chị làm việc tại nhà và chỉ cần thao tác trên điện thoại di động.
Lúc đầu các đối tượng chỉ dẫn cách thực hiện nhiệm vụ like các trang YouTube.
Mỗi lần like sẽ nhận được tiền công 10.000 đồng.
Sau đó nhóm người này yêu cầu người tham gia đóng tiền làm các nhiệm vụ.
Kèm lời hứa sẽ được hoàn tiền.
Những lần đầu thì cũng có chuyển tiền lại tài khoản.
Nên tôi tin tưởng.
Nhưng mà sau nhiều lần chuyển tiền mà không có nhận lại được.
Mà cứ báo là làm không đúng hoặc là làm thiếu đồ.
Mà có sự phân vân thì lại có một cái người nhận là quản lý gọi điện.
Đảm bảo là sẽ gửi chuyển tiền.
Trong vòng 3 ngày là tôi mất 170 triệu.
Trước đó, bằng thủ đoạn lừa đảo trúng thưởng qua việc mua hàng trực tuyến.
Một người đàn ông chú huyện Bình Tân cũng đã bị lừa hàng trăm triệu đồng.
Công ty nói mình trúng thưởng để phát thưởng.
Thì tôi phải đáp ứng nhu cầu đặng là y phát thưởng cho mình.
Thành ra mình vay tiền bạc hỏi mình mượn.
Thì lỡ dính rằng mình rút ra cái số tiền nặng mình mượn người ta mình trả nợ.
Ra mình đâu có biết là nó gạt đâu.
Lấy tiền là hai lần rồi.
Một lần thứ ba là tôi báo cáo cho công an.
Theo số liệu thống kê từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Trong 9 tháng đầu năm 2022 đã có 16 tin báo tố giác tội phạm.
Liên quan đến các thủ đoạn lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản với số tiền các nạn nhân bị lừa trên 22 tỷ đồng.
Thủ đoạn mà các đối tượng lừa đảo thường sử dụng là giả danh cơ quan tố tụng.
Vay tiền qua app, trúng thưởng, nhận quà từ người nước ngoài, đầu tư sinh lợi nhuận.
Cộng tác viên bán hàng online hay đầu tư chứng khoán.
Các đối tượng thường hoạt động theo nhóm để tạo lòng tin với nạn nhân.
Sau đó lừa gạt nạn nhân chuyển tiền vào những số tài khoản mà chúng thuê mướn ở nước ngoài.
Gây không ít khó khăn cho công tác điều tra.
Chúng tôi cũng khuyến cáo người dân nên tuyệt đối cái bảo mật cái thông tin cá nhân trên mạng xã hội.
Thận trọng khi thực hiện các cái giao dịch chuyển tiền.
Nhằm giúp người dân cảnh giác, không để bọn tội phạm lừa đảo có cơ hội hoạt động.
Thời gian qua, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Với nhiều hình thức trực tiếp và gián tiếp thông qua các trang mạng xã hội Facebook, Zalo.
Các thủ đoạn hoạt động của tội phạm được thông báo rộng rãi, kịp thời.
Để người dân dễ tiếp cận, để cao cảnh giác.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần chủ động tìm hiểu, nếu phát hiện có dấu hiệu phạm tội.
Cần kịp thời tố giác đến cơ quan công an nơi gần nhất.